Thực hiện đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ, bắt giữ hai đối tượng gây ra gần 20 vụ trộm cắp xe máy liên huyện để bán lấy tiền trả nợ và mua ma túy sử dụng.
Đó là Lương Tấn Hải, 39 tuổi và Nguyễn Thanh Tình, 30 tuổi, cùng chú tại huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Cả hai đối tượng này đều nghiện ma túy từ nhiều năm nay, trong đó Hải từng có một tiền án 13 năm tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, Hải là người trực tiếp đi trộm cắp, còn Tình đi tìm mối tiêu thụ.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Hải khai nhận từ tháng 2 năm 2022 đến nay, Hải đã gây ra 19 vụ trộm cắp.
Trong đó có 8 vụ trộm cắp xe máy và một vụ trộm cắp nông sản ở huyện Chư Quynh.
Vụ trộm cắp xe máy khác ở các huyện Krong Pak, Krong Anna và thành phố Buôn Ma Thuột.
Hiện công an huyện Chư Quynh đã truy thu được 5 chiếc xe máy và đang tiếp tục truy thu những chiếc xe máy còn lại để trao trả cho bị hại.